Thông tin từ khoa nội tiêu hóa Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên, ngày 12 tháng 4.
Bệnh viện đã tiếp nhận một trường hợp hy hữu, nữ bệnh nhân 68 tuổi nhập viện do nuốt phải chiếc vòng đá.
Trong lúc ngủ chỉ vì tin theo những lời quảng cáo ngậm chiếc vòng hạt đá để chữa bệnh.
Theo đó, chiếc vòng bằng đá có 8 hạt, kích thước chừng 0,5 x 0,8 cm.
Theo bệnh nhân, bà đã tin và làm theo quảng cáo là ngậm chiếc vòng đá trong miệng để phát tia.
Để chữa các bệnh liên quan đến họng.
Người bệnh cho biết lúc tỉnh dậy mới phát hiện chiếc vòng đã bị trôi xuống họng.
Theo phản xạ, người bệnh đã cố móc họng để nôn ra chiếc vòng nhưng không được và ngay lập tức được gia đình đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Tại đây, ekip trực gồm bác sĩ Nguyễn Văn Hưng và điều dưỡng Đặng Hoàng Sơn, khoa tiêu hóa đã nội soi và gắp được chiếc vòng từ dạ dày của bệnh nhân.
Chiều cùng ngày, người bệnh đã ổn định và được xuất viện.
Theo các bác sĩ, dị vật đường tiêu hóa là một trong những cấp cứu phổ biến, thường là hóc xương hoặc hóc dị vật khác như là thịt, búi rau, trái cây và nuốt các dị vật như là tăm tre, răng giả, đinh, ốc vít, kim băng, vỏ thuốc vào đường tiêu hóa trên.
Thường là thực quản hoặc qua thực quản xuống dạ dày, ruột, có thể gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm.
Tùy vào từng loại dị vật và thời gian sau nuốt phải dị vật mà triệu chứng và mức độ nghiêm trọng khác nhau.
Tuy nhiên, cơ bản có các triệu chứng như sau.
Cảm giác vướng ở cổ, nuốt vướng, đau khi nuốt, không ăn hay không uống được, nôn, buồn nôn, đặc biệt là khi ăn uống, khó thở, tức ngực, đau nóng rát sau xương ức.
Đau bụng dữ dội khi có triệu chứng do dị vật gây thủng tạng rỗng, chướng bụng buồn nôn, bí trung đại tiện khi biến chứng tắc ruột.
X quang bụng có thể xác định dị vật và theo dõi quá trình di chuyển của dị vật qua đường tiêu hóa.
X quang bụng và ngực rất quan trọng để xác định các dấu hiệu của thủng tạng rỗng, ví dụ như là khí dưới cơ hoành, trung thất hoặc dưới da.
Một máy dò kim loại cầm tay có thể hữu ích trong việc định vị các loại dị vật kim loại, đặc biệt là ở trẻ em.
Nếu phim X quang không phát hiện được thì có thể chụp CT.
Nội soi cho phép xác định chi tiết dị vật dạ dày, cụ thể tùy vào vị trí của dị vật, mức độ tổn thương.
Chưa có biến chứng hoặc có biến chứng như là thủng ống tiêu hóa, tạo áp xe, tắc ruột, viêm phúc mạc mà có phương pháp điều trị khác nhau.
Khi nuốt phải dị vật, người bệnh không nên tự móc họng lấy dị vật vì sẽ gây tổn thương cho niêm mạc đường tiêu hóa.
Trong trường hợp này, người bệnh cần đến cơ sở y tế để được thăm khám và nội soi lấy dị vật, tránh những biến chứng nguy hiểm tới sức khỏe.
Một số biện pháp hạn chế tình trạng dị vật đường tiêu hóa như.
Hạn chế tình trạng vừa ăn vừa nói chuyện, đặc biệt các món như cá có nhiều xương.
Khi ăn cần nhai kỹ, ăn chậm, tránh chăn canh và cơm cùng một lúc, đặc biệt là các món canh có xương nhỏ như là canh chua với cá, canh gà.
Người già và trẻ nhỏ tránh ăn thức ăn dai, gân, da, cần cắt nhỏ nấu mềm.
Cẩn thận khi ăn các món thịt cá có lẫn xương chưa lọc kỹ.
Hạn chế sử dụng rượu bia, nhai cẩn thận, ăn chậm khi đã sử dụng rượu bia.
Bỏ thói quen ngậm tăm sau khi ăn.
Tránh cho trẻ ngậm các vật có kích thước nhỏ, vật dụng nguy hiểm như là pin đèn, để các vật dụng nguy hiểm này xa tầm tay trẻ em.
Khi uống thuốc tuyệt đối phải bốc thuốc uống, không uống cả vỏ thuốc đã cắt nhỏ.